Bạc online mùa World Cup. Chào mừng quý vị đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Cứ mỗi dịp Euro World Cup diễn ra, ngoài niềm vui tận hưởng môn thể thao vua.
Còn là nỗi lo của nhiều gia đình khi nạn cá độ bùng phát.
Không ít gia đình tan hoang, điêu đứng vì cá độ.
Để ngăn chặn từ sớm, từ xa, lực lượng công an trong cả nước đã phải triển khai nhiều kế hoạch.
Triệt phá thành công nhiều đường dây đánh bạc, cá độ bóng đá online.
Những thông tin này sẽ được chúng tôi gửi đến trong mục phòng vệ số.
Còn ngay bây giờ, chương trình sẽ bắt đầu với những thông tin cảnh báo trong phần nhận diện.
Rủi ro bảo mật từ ứng dụng Qatar World Cup. Khoảng
1,5 triệu khách dự kiến tới Qatar để xem World Cup 2022.
diễn ra từ ngày hai mươi tháng mười một đến ngày mười tám tháng mười hai
Du khách đến đây được yêu cầu tải xuống hai ứng dụng là Hayya và Ehteraz.
Cả hai ứng dụng đều bị các chuyên gia bảo mật dán nhãn phần mềm gián điệp.
Do chúng cho phép chính quyền Qatar truy cập rộng rãi vào dữ liệu người dùng.
Cũng như khả năng đọc, xóa hoặc thay đổi nội dung.
Thậm chí là thực hiện cuộc gọi trực tiếp.
Cách tạo mật khẩu an toàn mà hacker giỏi phải đầu hàng.
Mật khẩu an toàn nhất sử dụng kết hợp chữ hoa, chữ thường, số và ký hiệu.
Mật khẩu có từ 7 đến 10 ký tự theo kiểu này.
Phải mất tới 5 tháng để khám phá.
Nếu bạn sử dụng mật khẩu gồm 11 ký tự kết hợp nói trên.
Sẽ cần tới 34 năm làm việc để giải mã.
Và mật khẩu gồm 12 ký tự chứa tất cả các thành phần nói trên.
Sẽ khiến tin tặc mất tới 300 năm để khám phá.
Ngân hàng đồng loạt cảnh báo thủ đoạn lừa đảo cuối năm.
Thời gian gần đây, nhiều ngân hàng đưa ra cảnh báo lừa đảo tin nhắn giả mạo tiếp tục gia tăng trở lại.
Nội dung tin nhắn thường thông báo về việc tài khoản của khách hàng đang đăng nhập trên thiết bị khác.
Đồng thời yêu cầu khách hàng bấm vào một đường link giả mạo trong tin nhắn.
Từ đó chiếm đoạt thông tin dịch vụ và tiền trong tài khoản của khách hàng.
Ngoài mạo danh tin nhắn thương hiệu ngân hàng.
Một thủ đoạn khác mà những kẻ lừa đảo thường hay sử dụng là chiếm đoạt sim viễn thông.
Từ đó đánh cắp tài khoản và tài sản của người dùng.
Thưa quý vị, World Cup 2022 đã bắt đầu.
Người hâm mộ bóng đá háo hức chờ đợi những bữa tiệc bóng đá mãn nhãn.
Sẽ được các ngôi sao nghệ sĩ sân cỏ trình diễn tại Qatar.
Tuy nhiên, cùng với không khí thể thao sôi động, tệ nạn cá độ bóng đá trên không gian mạng có xu hướng phức tạp hơn.
Khi đường dây cá độ ngày càng có tính ẩn danh, độ bảo mật cao.
Trước tình hình này, Bộ Công an đã sớm chỉ đạo triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá.
Những ngày qua, liên tiếp các đường dây cá độ bóng đá lên tới hàng chục nghìn tỷ đồng.
Bị đánh sập tiếp tục là lời khẳng định cho sự chủ động, quyết tâm của lực lượng công an trên cả nước.
Vừa qua, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã triệt phá thành công một đường dây đánh bạc qua mạng có quy mô 1.000 tỷ đồng.
Bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang bóng 88.
Đối tượng Nguyễn Duy Tùng, kẻ cầm đầu quản lý điều hành đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88.
Rồi thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá.
Trên các website bóng 88.
Với thủ đoạn phạm tội mới, tinh vi, các đối tượng liên kết với nhau có tính ẩn danh, độ bảo mật cao.
Nên gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Để triệt phá thành công đường dây, nhanh chóng bắt giữ các đối tượng.
Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ triển khai 11 tổ công tác đồng loạt kiểm tra khám xét.
Tại các địa điểm ở Bắc Ninh, Hà Nội, Vĩnh Phúc.
Đây là một trong những thủ đoạn khá mới và rất là tinh vi của các loại tội phạm cờ bạc ở trên mạng.
Các đối tượng liên kết với nhau thì chỉ là một một.
Và cái tính ẩn danh cũng như là cái độ bảo mật rất là cao.
Bình thường sẽ khó có thể phát hiện được.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình, Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Triệt xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh.
Với quy mô giao dịch hơn 6.000 tỷ đồng.
Khởi tố 20 đối tượng có liên quan về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đối tượng Trần Quang Nam đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Tổ chức hoạt động đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với quy mô đặc biệt lớn, hoạt động liên tỉnh từ năm 2020 đến nay.
Ước tính số điểm đánh bạc hàng tháng là 5.000 điểm.
Tương ứng với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Qua thống kê, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây.
Tính tới thời điểm bị phát hiện, tích lũy kế là khoảng 6.000 tỷ đồng. Tôi lấy tài khoản Super Master về, tôi đăng nhập.
Trên điện thoại vào trang web là bmgr.com.
Sau đó là tôi thao tác thành lập ra nhiều master, chia nhỏ.
Và trong quá trình hoạt động, tôi có lập ra một cái sub.
Cấp cho em Cường để giúp tôi trong quá trình tính toán ăn thua.
Hơn 120 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp.
Vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị.
Được chia thành 20 tổ công tác.
Đồng loạt tiến hành bắt giữ 20 đối tượng.
Tại nhiều địa điểm khác nhau.
Qua khám xét nơi ở, lực lượng chức năng thu giữ 11 ô tô.
Hơn 500 triệu đồng tiền mặt.
Máy tính các loại, 35 điện thoại di động.
Và nhiều đồ vật, tài liệu khác có liên quan đến hành vi phạm tội.
Ngay từ đầu năm, lãnh đạo công an tỉnh.
Đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Mà chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự.
Phòng an ninh mạng.
Và công an các huyện, thành phố, thị xã.
Tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Để chủ động rà soát.
Và tổ chức các biện pháp đấu tranh.
Có hiệu quả đối với các loại tội phạm.
Lợi dụng không gian mạng để tổ chức hoạt động.
Trong đó có cái hành vi tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc diễn ra trên không gian mạng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Về triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm liên quan đến cờ bạc.
Cá độ bóng đá trong dịp World.
Cup 2022.
Cục Cảnh sát Hình sự, cơ quan thường trú.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Của Bộ Công an và công an các địa phương.
Tiến hành khám xét khẩn cấp 14 điểm.
Của các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Đồng Nai.
Đây là đường dây do các đối tượng.
Người Việt Nam cầm đầu đặt máy chủ.
Tại Campuchia tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh lân cận.
Với hình thức đánh bạc truyền thống, tín chấp.
Và tham gia cá cược bóng đá.
Trên các trang web cá cược.
Như bóng88.com, agbóng88.com.
Với số tiền đặt cược.
Lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Lực lượng công an sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Để người dân nâng cao.
Nhận thức không tham gia vào các hoạt động cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Và phối hợp ngăn chặn.
Các cái trang web cờ bạc.
Mà tổ chức cá độ bóng đá.
Thực hiện các cái mặt công tác nghiệp vụ.
Để chủ động phát hiện.
Triệt xóa các cái tụ điểm.
Đường dây cờ bạc, cá độ bóng đá.
Và phối hợp với các ngành tư pháp.
Đưa ra truy tố xét xử nghiêm minh.
Trước pháp luật.
Để coi đó là một biện pháp.
Răn đe tội phạm.
Thưa quý vị, liên tục các đường dây cá độ bóng đá.
Hàng ngàn tỷ đồng bị bóc rỡ, triệt phá.
Cũng cảnh báo tình trạng phức tạp.
Khó xử lý triệt để của loại hình tội phạm này.
Đấu tranh với tội phạm đánh bạc.
Cá độ vốn đã khó.
Đấu tranh với tội phạm đánh bạc, cá độ online.
Càng khó hơn nhiều lần.
Với nền tảng trực tuyến thì việc chơi cá độ rất thuận lợi.
Có thể lôi kéo được số người tham gia đông đảo.
Xuyên biên giới.
Số tiền của các đối tượng tham gia vào những cuộc chơi này.
Cũng lớn hơn gấp nhiều lần.
Có một sự thật là vừa ngăn chặn.
Đánh sập website cá độ.
Thì ngay lập tức vài giờ sau đã có thêm những tên miền khác xuất hiện.
Điều đó gây khó khăn cho các cơ quan chức năng.
Nhất là lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng chống loại tệ nạn này.
Những ngày World Cup 2022.
Các dịch vụ cá độ online mọc lên như nấm mọc sau mưa.
Chỉ với từ khóa cá độ bóng đá trên Google.
Ngay lập tức kết quả trả về.
Là hàng loạt những website cá độ bóng đá.
Bất kỳ ai cũng có thể tham gia chơi.
Chỉ cần có một chiếc máy tính hay điện thoại thông minh.
Người chơi dễ dàng đăng nhập theo hướng dẫn của nhân viên trong web.
Thủ đoạn chung của các đường dây cá độ bóng đá này.
Thường được hình thành bởi các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp.
Là những đối tượng hình sự móc nối với nhà cái.
Quản lý có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Sau đó hệ thống chân rết được thiết lập tại Việt Nam.
Với nhiều hình thức quảng cáo chào mời hấp dẫn, công khai bằng tiếng Việt.
Người chơi chỉ cần có các thiết bị kết nối với Internet.
Có tài khoản ngân hàng.
Đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc ấy.
Đang lợi dụng rất triệt để những công nghệ thông tin.
Đặc biệt là có những địa chỉ IP fake.
IP ẩn danh.
Để mà thu hút.
Bên cạnh đó nó cũng có thông qua các trang.
Qua các trang mạng.
Người dân tưởng rằng đây là những hình thức mà đầu tư tài chính.
Hoặc là những cái hình thức đầu tư khác.
Nghĩ rằng là nó không vi phạm pháp luật.
Nhưng thực tiễn khi đi sâu vào.
Thì nó là cái hoạt động cá cược.
Trên không gian mạng.
Và dần như thế nó là một hành vi về vi phạm pháp luật.
Người dân cũng phải thực sự là cảnh giác.
Trong cái việc kêu gọi.
Kêu gọi bằng các hình thức khác.
Trên các trang mạng.
Mà các đối tượng tổ chức đánh bạc lợi dụng.
Việc ngăn chặn website hay IP.
Chỉ có tác dụng rất nhỏ.
Vì chỉ cần chặn tên miền này.
Thì ngay lập tức vài giờ sau.
Đã có thêm những tên miền khác xuất hiện.
Phục vụ việc truy cập vào mạng để cá độ.
Các nhà cái tổ chức cá độ bóng đá.
Đã đối phó bằng cách liên tục mở thêm.
Các tên miền mới và địa chỉ IP mới.
Do đó, việc xử lý ngăn chặn.
Cũng chỉ là giải quyết phần ngọn.
Các tập đoàn.
các tập đoàn cá độ xuyên quốc gia
Sẽ thành lập một hệ thống gọi là mạng tổng.
Ở các khu vực hay các nước.
Từ mạng tàu này.
Với số tiền trong tài khoản in hơn.
Các mạng con sẽ tiếp tục chia nhánh.
Cho nhiều người chơi.
Cách thức tổ chức theo hình kim tự tháp.
Như vậy khiến cho việc triệt phá tận gốc.
Những đường dây đánh bạc này là rất khó.
Để nâng cao hiệu quả công tác.
phòng ngược của lý thầy trong năm tới
Thì chúng tôi kiến nghị mấy nội dung như này.
Cái thứ nhất, việc đầu tiên.
Có lẽ quan trọng nhất là việc phải.
Hoàn thiện lại cái thể chế chính sách pháp luật.
Trong cái công tác quản lý.
Các dịch vụ viễn thông.
Phải bảo đảm được cái tính chính danh.
Và phải bảo đảm được cái tính nguyên tắc.
Trong cái việc ngăn chặn.
Xóa bỏ những thông tin độc hại.
Theo yêu cầu của cơ quan nhà nước.
Gửi đến cái đơn vị cung cấp dịch vụ mạng.
Tăng cường hơn nữa.
Cái công tác phối hợp.
Giữa các bộ ban ngành.
Trong cái việc kiểm soát các thông tin độc.
Và vai trò chủ đạo.
Vai trò chủ trì.
Phải là theo chúng tôi.
phải là bộ thông tin điện thông
Quy định kiểm soát các cái việc đăng tải trên không gian.
Nó cũng giống như tôi cho rằng nó cũng giống.
Việc chúng ta xuất bản.
Một cái chương trình truyền hình.
Một cái trang báo chí.
Cần phải có sự kiểm soát rất cụ thể.
Về cái nội dung này.
Để cho chúng ta có cái căn cứ pháp lý.
Để kiểm tra kiểm soát cũng như xử lý các hoạt động vi phạm.
thưa quý vị

Để kịp thời ngăn chặn, đẩy lùi.
Chấm dứt tệ nạn cá độ bóng đá.
Bảo đảm giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Vừa ký ban hành công điện 1123 CDTTG.
ngày hai mươi năm tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Về việc tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến cá độ bóng đá.
Để tiếp tục theo dõi những thông tin.
Chuyên biệt cảnh báo về tội phạm cá độ bóng đá.
Mời quý vị đón xem trong chương trình.
An ninh với cuộc sống.
Phát sóng vào lúc 17 h 30 phút.
Ngày mai thứ Sáu, ngày mùng 2 tháng 12.
Trên kênh INTV.
Kính mời quý vị đón xem.